Sáng nay, dưới sự điều hành của Phó Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Khắc Định, Quốc hội đã nghe Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an trình bày báo cáo công tác phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật năm 2023.
Trình bày báo cáo công tác phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật năm 2022, Bộ trưởng Tô Lâm cho biết.
Chính phủ đã chỉ đạo Bộ Công an và các bộ ngành địa phương ban hành triển khai nhiều kế hoạch giải pháp.
Nhằm thực hiện mục tiêu kéo giảm số vụ phạm tội về trật tự xã hội, phòng chống tội phạm trong và sau dịch COVID-19.
Tổ chức các đợt cao điểm ra quân đấu tranh chấn áp có hiệu quả các loại tội phạm hình sự.
Nhất là tội phạm nghiêm trọng, đặc biệt nghiêm trọng, tội phạm có tổ chức, tội phạm sử dụng vũ khí nóng gây án.
Kịp thời giải quyết những vấn đề phức tạp nổi lên trên các tuyến địa bàn trọng điểm.
Lực lượng công an đã điều tra khám phá hơn 35.000 vụ phạm tội về trật tự xã hội.
Trong đó án rất nghiêm trọng đạt 95,12%, án đặc biệt nghiêm trọng đạt 96,27%, vượt chỉ tiêu Quốc hội giao.
Đã chấn áp mạnh tội phạm liên quan đến hoạt động tín dụng đen, tạo được chuyển biến tích cực.
Bắt và vận động đầu thú thanh loại 5.829 đối tượng truy nã, trong đó có 1.354 đối tượng nguy hiểm và đặc biệt nguy hiểm.
Toàn quốc xảy ra 40.761 vụ phạm tội về trật tự xã hội.
Về cơ bản, các vụ án rất nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng đều được khẩn trương điều tra làm rõ.
Hầu hết các loại tội phạm đều giảm.
Theo Bộ trưởng Tô Lâm, tội phạm tham nhũng, kinh tế, buôn lậu diễn biến rất phức tạp.
Nổi lên là sai phạm trong các lĩnh vực chứng khoán, phát hành trái phiếu doanh nghiệp, đấu thầu, đấu giá.
Mua sắm công, y tế, giáo dục, đất đai, tài chính, ngân hàng, tài nguyên khoáng sản, phòng chống dịch bệnh.
Số vụ phạm tội về trật tự quản lý kinh tế phát hiện giảm 36.
Số vụ phạm tội về tham nhũng và chức vụ phát hiện tăng 40.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng cho biết tội phạm và tệ nạn về ma túy có dấu hiệu phức tạp trở lại sau dịch covid mười chín.
Phát hiện nhiều đường dây ma túy từ nước ngoài vào Việt Nam qua tuyến đường bộ, đường hàng không chuyển phát nhanh.
Báo cáo cũng chỉ rõ, công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự tiếp tục được quan tâm chỉ đạo thực hiện.
Nhất là việc tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin vào các mặt công tác.
Tai nạn giao thông được kiềm chế, giảm 4,56% về số vụ, giảm 9,44% về số người bị thương, nhưng lại tăng 7,57% về số người chết.
Công tác phòng cháy chữa cháy tiếp tục được tăng cường.
Tổ chức kiểm tra chấn chỉnh việc chấp hành các quy định về phòng cháy chữa cháy tại các cơ sở có nguy cơ cháy nổ cao.
Tuy nhiên, tình hình cháy nổ vẫn diễn biến đặc biệt phức tạp.
Số vụ cháy tuy giảm 25,11%, song số người chết lại tăng 22.
Hôm qua, Công an Thành phố Hồ Chí Minh cho biết các đơn vị nghiệp vụ vừa triệt phá đường dây mua bán vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ, thu giữ số lượng lớn súng bắn đạn bi.
Công an tp Hồ Chí Minh đã tạm giữ các đối tượng gồm Trần Bá Lộc, Đinh Việt Thái Bảo, Nguyễn Quang Huy và Phan Văn Chí, khám xét nơi ở của các nghi phạm.
Thu giữ gần 150 khẩu súng, 250 viên đạn.
Các loại, hơn 4.000 dao kiếm và hàng trăm công cụ hỗ trợ khác.
Bước đầu công an tp Hcm xác định các nghi phạm sử dụng mạng xã hội để đăng tin quảng cáo mua bán.
Khi có người mua hàng, chúng yêu cầu chuyển khoản tiền, sau đó sử dụng các ứng dụng giao hàng để chuyển cho khách.
Hiện công an tp Hcm đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Còn vào ngày hôm nay, Công an tp Hồ Chí Minh cũng cho biết đã triệt phá 3 đường dây tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy.
Bắt nhiều đối tượng và thu giữ hơn 300 kg ma túy.
Trong đó có một số đường dây được vận chuyển từ Campuchia về tp hcm để tiêu thụ.
Trước đó vào ngày 13 tháng 9, Công an tp Hồ Chí Minh phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ bắt giữ Nguyễn Anh Bảo Quốc.
Trú tại quận Tân Phú là đối tượng cầm đầu và bảy đối tượng khác, thu gần 70 kg ma túy các loại.
Bước đầu nhóm này khai nhận mua ma túy từ Campuchia rồi vận chuyển theo tuyến Tây Nam qua tỉnh Long An.
Về thành phố Hồ Chí Minh để bán cho các đối tượng khác.
Đến ngày 16 tháng 9, Công an tp Hồ Chí Minh tiếp tục bắt giữ Trương Thị Mai.
Trú tại quận 1 trong một đường dây tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy.
Điều tra mở rộng, công an tp Hồ Chí Minh phối hợp cùng công an tỉnh Bình Định, công an tỉnh Khánh Hòa.
Bắt Chua Bá Trung và Nguyễn Vũ Khải Hoàng là hai ông trùm cầm đầu đường dây này khi đang lẩn trốn.
Đến nay đã bắt giữ được 9 đối tượng, thu giữ gần 95 kg ma túy các loại và nhiều tăng vật có liên quan.
Ngày 5 tháng 11, Công an quận 8 phối hợp cùng Công an tp Hồ Chí Minh triệt phá đường dây mua bán trái phép chất ma túy.
Do Nguyễn Thị Thanh Thảo cầm đầu, gọi là Thảo Bầu, trú tại quận.
Mở rộng điều tra, Công an tp Hồ Chí Minh phối hợp cùng Công an tỉnh Đồng Nai, Công an tỉnh Long An.
Bắt giữ thêm 7 đối tượng khác. Khám xét nơi ở của các đối tượng, thu 29 bánh heroin, 74 viên thuốc lắc.
Và nhiều tăng vật có liên quan.
Ngày 8 tháng 11, Công an tp Hồ Chí Minh trao thưởng cho Công an quận 8 và một số đơn vị.
Trong công tác đấu tranh triệt phá các đường dây vận chuyển, mua bán trái phép chất ma túy.
Hiện nay nhiều địa bàn ngoại thành Hà Nội đang trong quá trình đô thị hóa.
Do đó, nhiều đối tượng tội phạm đã lợi dụng đặc điểm này để gia tăng hoạt động.
Mới đây, Công an huyện Hoài Đức đã phát hiện bắt giữ đối tượng đang có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đối tượng này cũng đã chọn địa bàn ngoại thành và mua số lượng lớn ma túy để tìm địa điểm tổ chức sử dụng.
Tuổi đời còn rất trẻ, đối tượng Phạm Thị Ngọc Ánh mới 17 tuổi đã nghiện ma túy tổng hợp.
Ngày 14 tháng 10, khi Ánh đang trên đường mua ma túy và tìm địa chỉ để tổ chức sử dụng ma túy tại địa bàn huyện Hoài Đức.
Thì bị công an xã Vân Côn phối hợp cùng đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế, ma túy, công an huyện Hoài Đức phát hiện bắt giữ. Đối tượng là mặc dù là chưa đến 18 tuổi, là 26 tháng 11 này thì đủ 18 tuổi, nhưng mà cái việc hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy là số lượng rất là lớn, khi bắt giữ được thì đối.
Tượng này là mua 100 viên ma túy tổng hợp và gần hơn 40 gram ma túy ketamin để sử dụng chuẩn bị cho cái tiệc sinh nhật của mình.
Xã Vân Côn, huyện Hoài Đức là địa bàn giáp danh đang trong quá trình đô thị hóa, thu hút nhiều lao động từ các nơi khác về đây làm việc, sinh sống.
Lợi dụng đặc điểm này, nhiều đối tượng cũng đã chọn địa bàn này để hoạt động phạm tội, đặc biệt là tội phạm về tàng trữ, sử dụng ma túy.
Trước cái tình hình thực trạng đó thì lực lượng công an cơ sở chúng tôi.
Đã chủ động nắm tình hình, áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ và phối hợp chặt chẽ với lực lượng cảnh sát ma túy công an huyện Hoài Đức.
Tăng cường công tác vận động quần chúng, nắm bắt tình hình cũng như là chủ động kịp thời phát hiện và bắt giữ, xử lý các đối tượng phạm tội về ma túy.
Không để hình thành các tụ điểm phức tạp về an ninh cũng như là phức tạp về ma túy trên địa bàn xã Vân Côn và huyện Hoài Đức.
Các khu trung cư.
Nhà nghỉ, khách sạn hay các quán karaoke tại địa bàn huyện Hoài Đức thường là địa điểm các đối tượng lựa chọn để tổ chức sử dụng ma túy tổng hợp.
Chủ động trước những diễn biến này, Công an huyện Hoài Đức đã tăng cường công tác nắm tình hình địa bàn, tổ chức tuyên truyền.
Ký cam kết đối với 100% các hộ kinh doanh khách sạn, nhà nghỉ ngay cho cơ quan công an.
Tôi đang trông nhà nghỉ thì tôi cảm thấy có mấy đối tượng vào.
Tôi nghi vấn thì tôi gọi ngay cho công an huyện Hoài Đức.
Đến để kiểm tra hành chính các đối tượng đấy.
Hiện nay thì là không sử dụng ít ở các cái quán hát karaoke mà chủ yếu là thuê ở các căn hộ chung cư.
Cũng như là các cái nhà liền kề hay là biệt thự nơi vắng vẻ để sử dụng các cái bữa tiệc gọi là tiệc ma túy.
Ta gọi bây giờ cái đứa trẻ nó hay gọi thế.
Với cái tình trạng như vậy thì là lãnh đạo chỉ huy công an huyện cũng như là lãnh đạo chỉ huy đội đã quán triệt đến cán bộ chiến sĩ.
Đã phòng ngừa tốt hơn cũng như là tuyên truyền giáo dục cho người dân nắm bắt được cái phương thức thủ đoạn của các đối tượng.
Và từ đó là gì là tố giác đối với lực lượng công an, để từ đó lực lượng công an có cái biện pháp triển khai kịp thời để đấu tranh.
Việc kịp thời phát hiện, ngăn chặn hành vi phạm tội, không để hình thành tụ điểm tàng trữ, sử dụng ma túy phức tạp.
Đã cho thấy vai trò của lực lượng công an cơ sở trong công tác đấu tranh, phòng ngừa, đảm bảo an ninh trật tự tại địa bàn ngoại thành thành phố Hà Nội.
Liên quan đến vụ chống người thi hành công vụ và bắt giữ người trái pháp luật xảy ra tại xã Hòa Đông, huyện Krông Pắc, tỉnh Đắk Lắk.
Sáng nay, cơ quan công an đã tạm giữ hình sự 7 đối tượng để tiếp tục điều tra, kết luận và xử lý theo quy định của pháp luật.
Bảy đối tượng gồm Nguyễn Thành Giang, Lại Văn Trịnh, Nguyễn Huy Công, Nguyễn Thanh Phong, Lê Thị Lụa, Huỳnh Văn Quân và Trần Văn Thịnh đều trú tại xã Hòa Đông, huyện Krông Pắc.
Vụ việc xảy ra trước đó tại một lô cà phê của công ty cổ phần cà phê Thắng Lợi ở xã Hòa Đông, huyện Krong Pak.
Sáng ngày 7 tháng 11, khi công ty cổ phần cà phê Thắng Lợi thuê một số nhân công đến lô rẫy trên để cưa cắt cây cà phê sầu riêng tiến hành thanh lý tái canh thì có khoảng 300 người dân kéo ra cản trở quyết liệt.
Sau khi nhận tin báo, công an huyện Grong Park đã cử một tổ công tác gồm 6 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường nắm tình hình, ngăn chặn những hành vi vi phạm pháp luật.
Tại đây, một số đối tượng quá khích đã hô hào kích động người dân chống trả lại tổ công tác của công an huyện và bắt giữ ba người để gây áp lực với chính quyền.
Các đối tượng còn quay hình ảnh đăng lên mạng xã hội với nội dung xuyên tạc sai trái, gây phức tạp tình hình an ninh trật tự.
Ngay sau đó, các phòng nghiệp vụ cùng công an huyện Krong Pak phối hợp đến ngăn chặn, giải tán đám đông quá khích và tổ chức khám nghiệm hiện trường, điều tra thu thập bằng chứng, tạm giữ nhiều xe máy, chai xăng, công cụ, phương tiện và tang vật có liên quan.
Công an tp Hồ Chí Minh cho biết các đơn vị nghiệp vụ vừa triệt phá đường dây mua bán vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ, thu giữ số lượng lớn súng bắn đạn bi.
Qua công tác nghiệp vụ, Công an tp Hồ Chí Minh phát hiện một đường dây mua bán, tàng trữ, sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ với số lượng lớn.
Ban giám đốc Công an tp Hồ Chí Minh chỉ đạo Công an tp Thủ Đức, Phòng Cảnh sát hình sự, Công an quận Gò Vấp, Công an quận 12 cùng một số đơn vị nghiệp vụ khẩn trương truy quét.
Qua đó tạm giữ Trần Bá Lộc, 25 tuổi, quê Quảng Ngãi, Đinh Việt Thái Bảo, 30 tuổi, trú tại quận 12, Nguyễn Quang Huy, 25 tuổi và Phan Văn Trí, 26 tuổi, cùng trú tại quận Gò Vấp.
Khám xét nơi ở của các nghi phạm, lực lượng chức năng thu giữ gần 150 khẩu súng các loại, 250 viên đạn các loại, hơn 4.000 dao kiếm và hàng trăm công cụ hỗ trợ khác.
Bước đầu công an tp hcm xác định các nghi phạm sử dụng mạng xã hội để đăng tin quảng cáo, trao đổi, mua bán.
Khi có người nhắn tin mua hàng, bọn chúng yêu cầu chuyển khoản đặt cọc, sau đó sử dụng các ứng dụng giao hàng để chuyển hàng cho người mua.
Số tiền còn lại người mua sẽ thanh toán chuyển khoản sau khi nhận được hàng.
Hiện Công an tp Hồ Chí Minh đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án và cho biết thời gian tới sẽ kiên quyết đấu tranh, xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân có hành vi sản xuất, mua bán, tàng trữ, sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ không đúng quy định của pháp luật.
Ngoài ra, từ đây đến cuối năm 2022, Công an tp Hồ Chí Minh sẽ đẩy mạnh tấn công trấn áp các loại tội phạm, đặc biệt là tội phạm xâm phạm sở hữu, tội phạm gây rối trật tự công cộng và cố ý gây thương tích.
Mới đây, Công an quận Hoàng Mai, Hà Nội cho biết qua điều tra đã làm rõ 11 đối tượng trong ổ nhóm gây rối trật tự công cộng có tuổi đời còn rất trẻ, sử dụng hung khí, dao phóng lợn nhằm trả thù mâu thuẫn cá nhân, gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Theo tài liệu điều tra, vào rạng sáng ngày 31 tháng 10, đội cảnh sát hình sự công an quận Hoàng Mai nhận tin báo của người dân có hai nhóm đối tượng là thanh niên sử dụng hung khí gồm dao, kiếm đuổi đánh nhau tại chân cầu Yên Duyên, Yên Sở, quận Hoàng Mai.
Qua quá trình giả soát, lực lượng công an đã làm rõ 11 đối tượng trong ổ nhóm.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận do mâu thuẫn cá nhân trên mạng xã hội nên đã liên hệ với các nhóm để đi trả thù.
Vào tối ngày 30 tháng 10, cả nhóm với khoảng 10 xe máy Way, Vision, SH, kẹp 2, kẹp 3 mang theo hung khí gặp nhóm đối thủ để trả thù.
Khi đến Yên Duyên, Yên Sở, quận Hoàng Mai thì gặp một nhóm khác và bị nhóm này tấn công bằng việc dùng chai thủy tinh chứa xăng và dao phóng lợn đuổi đánh áp đảo nên đã bỏ chạy.
Em có một người bạn tên là Phan Bùi Đạt rủ cầm tuyếp sắt gắn dao phóng lợn từ Giải phóng Kim Đồng đến bến xe Lương.
Một vòng ra vành đai 3 và xuống đoạn gần cổng khu đô thị Gamura.
Sau đấy thì gặp đối thủ ở đoạn đằng Yên Sở, bọn nó đuổi.
Sau thì bọn cháu nhảy xuống xe định đánh nhau thì bên nó ném chai với ném bom xăng.
Thế là bọn cháu chạy vào ngõ. Thì bên nó cũng chạy đi.
Thế là bọn cháu quay về bên bạn cháu thu lại đồ rồi bọn cháu đi về.
Theo Công an quận Hoàng Mai, 11 đối tượng trong vụ gây rối trật tự công cộng trên đều sinh ra trong những gia đình có hoàn cảnh đặc biệt như bố mẹ bỏ nhau, có trường hợp bố hoặc mẹ đang thụ án tại các trại giam trên cả nước.
Đáng chú ý, có trường hợp đang là học sinh, sinh viên đã bỏ học, một số trường hợp nghiện game nên tham gia vào các hội nhóm trên mạng xã hội.
Qua làm rõ vụ việc thì xác định nhóm đối tượng này có độ tuổi rất trẻ.
Từ 16 đến 18 tuổi hoặc có trường hợp chỉ khoảng 14 tuổi, rất nhiều cháu là thiếu được sự quan tâm của bố mẹ. Đó.
Dẫn đến cái việc mà các cháu không được tập trung về mặt nhận thức, về văn hóa, pháp luật.
Nên dẫn đến sự việc các cháu tụ tập thành nhóm, có những cái hành động nó gây ảnh hưởng đến an ninh trật tự.
Cũng liên quan đến vụ việc trên, một nhóm khác đã bị công an quận Tây Hồ điều tra, tạm giữ hình sự về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Hiện vụ việc đang được các cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ theo quy định của pháp luật.
Là đối tượng truy nã nguy hiểm về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Trà Hưng Thọ, 26 tuổi, trú tại phường Bình Hiên, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng, vừa bị đội cảnh sát hình sự công an quận Thanh Khê phát hiện bắt giữ.
Thọ là thành viên cuối cùng trong nhóm đối tượng gây ra vụ.
Hỗn chiến xảy ra trên đường Đỗ Quang vào chiều ngày 22 tháng 6.
Trong vụ việc này, Thọ có vai trò cầm đầu, kêu gọi bạn bè cùng nhau gây nên thương tích cho bị hại.
Mặc dù các đối tượng có liên quan đã bị bắt giữ và trình diện cơ quan công an, nhưng Thọ vẫn rất ngoan cố, không chịu nghe theo sự vận động của gia đình cùng lực lượng chức năng.
Mặc dù tìm mọi cách lẩn trốn nhưng Thọ vẫn bị công an quận Thanh Khê phát hiện bắt giữ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Khê đã tiến hành khởi tố bổ sung các đối tượng cầm đầu về hành vi giết người.
Liên quan đến vụ án xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai, hôm qua cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an cho biết đã tiến hành khởi tố bắt tạm giam đối với ông Ngô Quang Vinh.
Sinh năm 1975, kỹ sư Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Cơ quan công an xác định ông Vinh có sai phạm.
Trong thời gian công tác tại Trung tâm Tư vấn Xây dựng tỉnh Đồng Nai thuộc Sở Xây dựng tỉnh Đồng Nai liên quan đến dự án đầu tư xây dựng Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai.
Tính đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố 19 bị can, trong đó có ông Trần Đình Thành, nguyên bí thư tỉnh ủy Đồng Nai.
Ông Đinh Quốc Thái, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai, bà Bồ Ngọc Thu, nguyên Giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh Đồng Nai.
Và ông Phan Huy Anh Vũ, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Đồng Nai, nguyên là Giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai.
Riêng bị can Nguyễn Thị Thanh Nhàn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế đã bỏ trốn và đang bị truy nã.
Kết quả điều tra ban đầu xác định Vũ và Nhàn móc ngoặc với đơn vị thẩm định giá, thực hiện nhiều hành vi sai phạm trong quá trình xây dựng Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai, gây thiệt hại cho nhà nước 152 tỷ đồng.
Chỉ trong vòng 2 tháng gần đây, Công an thành phố Đà Nẵng đã phát hiện bắt giữ 43 vụ với 55 đối tượng phạm tội về ma túy.
Xử lý 206 trường hợp sử dụng ma túy và xử lý 80 đối tượng liên quan đến trật tự xã hội.
Trong đó, việc triển khai tăng cường thêm các tổ 911 cùng với lực lượng 8394 tại cơ sở tiếp tục đóng vai trò nòng cốt, góp phần kìm hãm phòng chống tội phạm liên quan đến ma túy và các trường hợp vi phạm pháp luật khác.
Cất giấu ma túy dưới gầm ghế ô tô hay bên trong tay ga, hộp điện của xe gắn máy.
Đây đều là phương thức thủ đoạn tinh vi của các đối tượng mua bán, tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy, bị lực lượng 911 công an thành phố Đà Nẵng phát hiện bắt giữ.
Số lượng ma túy không lớn, tuy nhiên số vụ và số đối tượng nằm trong diện mua bán, tàng trữ sử dụng lại gia tăng trong thời gian vừa qua.
Đơn cử chỉ trong một buổi ra quân chốt chặn, 911 đã phát hiện hai trường hợp tàng trữ trái phép chất ma túy, trong đó có cả người nước ngoài.
Qua kiểm tra thì đa số là chúng tôi là phát hiện là các đối tượng là hoạt động một cách rất là tinh vi. Cụ thể là cái nơi để đối tượng mà cất giấu ma túy.
Nếu giả sử như xe máy thì các đối tượng có thể là cất giấu vào một số nơi mà khó khăn cho các lực lượng chức năng như là trong cái tay ga hoặc là trong một số các cái hộp điện.
Còn về các đối tượng mà hoạt động trên ô tô thì các đối tượng là thường giấu ở dưới các cái băng ghế, và thường khó khăn hơn nữa là sau khi phát hiện cái ma túy.
Thì có một số đối tượng là vứt xuống lòng lề đường và không thừa nhận cái việc đó là ma túy là do mình là mang theo, cho nên là gây khó khăn cho cái việc là đấu tranh để xử lý với cái loại tội phạm này.
Không chỉ đấu tranh với tội phạm ma túy, 911 còn tăng cường công tác tuần tra chốt chặn, bắt giữ các trường hợp thanh thiếu niên lạng lách, đánh võng, tổ chức đua xe trái phép trên đường phố.
Đặc biệt các đối tượng tàng trữ trái phép công cụ hỗ trợ, chuẩn bị tham gia hỗn chiến. Đây cũng là vấn nạn gây mất tình hình an ninh trật tự, ảnh hưởng.
các đối tượng tàn trự trái phép công cụ hỗ trợ chuẩn bị tham gia hộ chiến đây cũng là vấn nạn gây mất tình hình an ninh trật tự
Nhận thấy hiệu quả từ 911 mang lại, Đà Nẵng đã tăng cường thêm hai tổ công tác, mỗi tổ gồm 13 đến 15 thành viên từ các phòng nghiệp vụ, công an các quận huyện.
Như vậy, với 5 tổ 911 triển khai nhiệm vụ luân phiên từ 18 giờ đến 5 giờ sáng ngày hôm sau mỗi ngày, có mặt trên các địa bàn trọng điểm phức tạp đã ngăn chặn và phòng ngừa các đối tượng vi phạm.
Khoảng 6 giờ sáng nay tại đường Hồ Ngọc Lân, phường Kinh Bắc, thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh xảy ra vụ tai nạn sập giàn giáo công.
Trình xây dựng của một hộ dân khiến hai người thương vong.
Thời điểm trên, nhóm thợ đang đổ bê tông trần tầng một ngôi nhà của hộ dân trên đường Hồ Ngọc Lân thì bất ngờ giàn giáo bị sập.
Lúc này nhiều người chạy ra ngoài nhưng có hai người mắc kẹt bên trong và bị giàn giáo đè.
Bước đầu xác định một người tử vong và một người bị thương.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, lực lượng công an đã có mặt cứu nạn cứu hộ, đồng thời điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.
Trong khi đó, một vụ va chạm giữa xe đầu kéo với hai phương tiện.
Đang quét đường dọn vệ sinh trên cao tốc Tp Hcm Trung Lương cũng đã xảy ra vào sáng ngày hôm nay khiến một người bị thương.
Giao thông ủn tắc.
Khoảng 7 giờ sáng ngày 8 tháng 11, xe đầu kéo lưu thông trên cao tốc Tp hcm Trung Lương hướng Tiền Giang đi Tp hcm.
Đến đoạn địa phận huyện Bến Lức, tỉnh Long An.
Phương tiện này va chạm với xe tải dọn vệ sinh và xe đang quét rác trên đường.
Cú va chạm khiến xe quét rác bị húc văng về phía trước, lật ngang trên giải phân cách, một người bị thương.
Tại hiện trường, xe quét rác hư hỏng nặng, khoảng 5 mét giải phân cách sang làn đường ngược lại.
Giao thông hướng tp hcm về miền Tây ùn tắc hơn 2 km.
Đơn vị quản lý đường cao tốc và Cục Cảnh sát Giao thông đã đến xử lý hiện trường và điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.